Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Xương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động về an toàn ở nơi đông người xảy ra tại thôn Hiển Tây, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Xương theo điều 295 Bộ luật hình sự.
Trước đó, trên địa bàn thôn Hiền Tây, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Xương, phát hiện một ca dương tính với COVID-19 là lái xe container cho công ty Quang Minh Bình Dương, vận chuyển nhu yếu phẩm thiết yếu, đã đăng ký tem QR ưu tiên lưu thông trên luồng xanh quốc gia.
Sau khi bệnh nhân này trở về địa phương đã không tuân thủ các quy định về khai báo y tế, về cách ly y tế, có biểu hiện khai báo lịch trình di chuyển thiếu trung thực, đã đi nhiều nơi, tiếp xúc gần với nhiều người khi đang trong thời hạn cách ly tại nhà, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng là rất lớn.
Quá trình điều tra truy vết, bước đầu xác định 10 trường hợp thuộc diện F1 tiếp xúc gần với bệnh nhân và 79 trường hợp khác có liên quan. Tất cả các trường hợp này đều đã được thông báo cho địa phương và thực hiện các biện pháp khai báo y tế, theo dõi sức khỏe, cách ly theo quy định.
Lực lượng chức năng huyện Quảng Xương đã tiến hành lập chốt cách ly y tế, phong tỏa tạm thời một con ngõ và 7 hộ dân ở thôn Hiển Tây, xã Quảng Lưu để khoanh vùng, khống chế dịch bệnh, không để lây lan.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại